Góp phần triển khai kinh tế xã hội các tỉnh vùng biên, đồng thời bảo đảm mục tiêu an ninh quốc phòng.
Thế nhưng, với hàng loạt vướng mắc về cơ chế, thủ tục hành chính.
Việc triển khai dự án dường như đang lâm vào cảnh dậm chân tại chỗ.
Là một trong những hành động cụ thể, thể hiện quyết tâm rất cao của Đảng bộ, nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Đây được coi là bước đột phá phát triển kinh tế, phát huy lợi thế sẵn có của Cao Bằng.
Giải quyết vấn đề thu ngân sách, điều tiết nguồn hỗ trợ từ nhà nước, nâng cao đời sống của người dân.
Tỉnh đang chuẩn bị gấp cái tờ trình để trình Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành để sớm phê duyệt cái chủ trương đầu tư. Khi có cái chủ trương đầu tư rồi thì chúng tôi chuẩn bị các cái bước tiếp theo để làm sao mà đưa cái vốn của đường cao tốc này vào với cái trung hạn của trung ương.
Bên cạnh quyết tâm của tỉnh là sự chủ động, sốt sắng của nhà đầu tư tập đoàn Đèo Cả.
Trong giai đoạn lập báo cáo nghiên cứu khả thi nhằm rút ngắn thời gian chuẩn bị dự án.
tháng mười năm hai nghìn mười năm tỉnh đã đặt báo cáo cho các nhà đầu tư tập đoàn đèo cả
Đã hoàn thành quay flycam hiện trạng toàn bộ tuyến cao tốc, tuyến kết nối vào thành phố Cao Bằng.
Công tác khảo sát địa hình thủy văn đạt 95%, địa chất tuyến và công trình đạt 90.
Đo điện trở suất đạt 95%, đã hoàn thành công tác khảo sát mỏ vật liệu.
Chúng tôi chủ động triển khai và bằng nguồn vốn của mình.
Tập đoàn bỏ ra công sức, tiền bạc và đã ứng ra trước những cái chuyện đấy để thực hiện.

Cái tiến độ của hầm Hải Vân tháng 9 thì chúng tôi hoàn thành.
Toàn bộ là cái nhân lực thiết bị đấy sẵn sàng có thể đưa vào đây bất cứ lúc nào.
Mặc dù là đã có những cái ý kiến chung của Thủ tướng và các bộ ngành thì ủng hộ.
Nhưng cái cụ thể là cái văn bản mà phê duyệt cái chủ trương đầu tư thì chưa có.
Cái đấy là cái khó khó khó nhất.
Quyết tâm thì không đủ.
Nó phải là tháo gỡ, nó phải là thay đổi cái cơ chế chính sách.
Phải làm cho đó là cái sự hào hứng nó được tiếp tục.
Chứ nó không phải là đến một lúc đó là nó tắt ngóm.
Nhiều cái dự án hàng chục năm.
Mà ngay vùng đồng bằng mà hàng chục năm mà nó thoi thóp.
Ở đây là cái vùng núi xa xôi thế này, nó khó như thế này.
Cho nên là phải không chỉ là cứ bám mãi cái quyết tâm.
Phải nuôi quyết tâm ấy bằng những cái động lực thật sự.
Mà động lực đây là động lực kinh tế.
Phải tháo gỡ những chủ trương chính sách.
Lâu nay là nó làm cho nó chậm, nó cản trở, nó trói buộc.
Thậm chí nó gây xung đột.
Bởi vậy, để có thể khởi công dự án vào tháng 10 năm hai nghìn mười.
Chào mừng Đại hội Đảng lần thứ 13 và như lời hứa của cả lãnh đạo tỉnh.
Và nhà đầu tư trước anh linh của Bác dành cho vùng đất cách mạng này.
Thì dự án cần có sự quan tâm hơn nữa từ chính phủ, quốc hội và các bộ ngành trung ương.
Để sớm thông qua báo cáo kết quả thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn dự án.
Làm cơ sở trình Thủ tướng phê duyệt.
Chủ trương đầu tư.